Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự, thông tin từ Nghệ An, Công an thành phố Vinh đang mở rộng điều tra chuyên án làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, bắt giữ khởi tố 4 đối tượng làm giả hàng trăm bộ hồ sơ giấy tờ xe ô tô hạng sang.
Cuối tháng 3 năm 2021, công an tp Vinh bắt giữ hai đối tượng vì hành vi làm giả giấy tờ xe ô tô.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng đã di lý đối tượng cầm đầu trong đường dây này là Trần Huỳnh Đức, sinh năm 1995, trú tại thị trấn Nam Đàn, từ cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Đức khai nhận từ tháng 4 năm 2020, Đức lên mạng xã hội đặt mua của một đối tượng chưa rõ danh tính khoảng 50 con dấu giả của các cơ quan đăng ký, đăng kiểm xe cùng các mẫu phôi.
Sau đó sử dụng máy tính, máy in, máy ép plastic để tự làm giấy tờ giả.
Tính đến thời điểm bị bắt, Đức đã bán khoảng 500 bộ giấy tờ xe giả cho khách theo yêu cầu.
Quá trình điều tra, công an tp Vinh thu giữ 16 phôi các loại giấy tờ xe ô tô, 12 giấy đăng ký xe ô tô, kiểm định xe ô tô, nhiều máy móc thiết bị phục vụ cho việc sản xuất giấy tờ giả.
tính đến thời điểm bị bắt đức đã bán khoảng năm trăm linh bộ giấy tờ xe ô tô nhiều máy in máy ép plastic để tự làm giấy tờ giả